để đáp ứng nhu cầu học tập của học sinh trong năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa 1.919 phòng học mới vào sử dụng với tổng mức đầu tư là trên 5.200 tỷ đồng.
Đây là một sự cố gắng lớn lao của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đối với sự nghiệp trồng người.
Hiện nay, mọi công tác chuẩn bị cho khai giảng năm học mới đang được các trường học trên địa bàn thành phố.
Triển khai hết sức khẩn trương, từ đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học đến vệ sinh trường lớp.
Tại trường mầm non 3, phường 3, quận Bình Thạnh, niềm vui của cô trò được nhân lên.
Khi ngôi trường mới khang trang với tổng mức đầu tư trên 23 tỷ đồng được đưa vào sử dụng.
Trong những năm qua thì trường chúng tôi cũng đã có được những thành tích trường đạt trường tiên tiến xuất sắc.
Và năm nay để đi vào năm học mới với những cái điều kiện mà tối ưu như thế này thì chúng tôi sẽ, bản thân tôi cũng như là toàn thể cán bộ quản lý giáo viên nhà trường.
Chúng tôi sẽ hứa cố gắng hết sức mình để không phụ lòng tin của các cấp lãnh đạo của ngành.
Và để cố gắng năm nay sẽ hoàn thành cái kiểm định chất lượng giáo dục.
Và đem đến tất cả mọi quyền lợi ưu tiên nhất cho trẻ.
Và nâng cao cái chất lượng chăm sóc giáo dục trong nhà trường để đảm bảo cho trẻ được phát triển tốt.
Và tạo được niềm tin cho phụ huynh.
Do dân số cơ học tăng nhanh.
Trong năm học mới này, toàn tỉnh thành phố đã tăng hơn 59.000 học sinh.
so với năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Trong đó khối công lập tăng 46.496 em, còn lại là khối ngoài công lập.
Em đã thâm niên được 7 năm ở trường.
Thì năm nay trường được khang trang xây dựng mới.
Thì bản thân em cũng như các giáo viên ở trường rất là phấn khởi và vui vẻ.
Mấy tuần vừa qua thì đang trong tinh thần là chuẩn bị trang trí.
Dọn dẹp lại các ngôi trường để chuẩn bị trong năm học mới để đón các cháu được tốt hơn.
Để đáp ứng nhu cầu học tập cho học sinh, ngoài đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Thành phố đã tuyển dụng mới gần 4.600 giáo viên cho các cấp học.
Công tác tuyển dụng đến nay cơ bản đã hoàn thành.
Trong những năm học vừa qua, trường đã đạt được rất nhiều thành tích.
Ví dụ như là có hai giáo viên đã đạt giải nhất Chu Văn An lần thứ 12 và lần thứ 10.
Một giáo viên đạt giải ba giáo viên giỏi thành phố.
Trường luôn đạt danh hiệu.
Tập thể xuất sắc cấp thành phố trong nhiều năm liền.
Chi bộ đạt trong sạch vững mạnh.
Cũng như các tổ chức đoàn đội luôn đặt trong sạch vững mạnh nhiều năm liền.
Đây là những thành tích rất đáng tự hào của trường.
Trong năm học mới này thì với cơ sở vật chất khang trang hơn.
Thì trường sẽ tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Và sẽ cố gắng phấn đấu thật nhiều hơn nữa để đạt được nhiều thành tích.
Cũng như là quan tâm tốt đến nhiệm vụ chính trị của trường.
Đó là giáo dục học sinh thật tốt.
Phát triển các em một cách toàn diện về những kỹ năng sống.
Cũng như là những năng khiếu bản thân của các em.
Lãnh đạo thành phố cũng đang kiến nghị với nhà nước.
Có cơ chế đặc thù cho phép trường mầm non ở các khu công nghiệp.
Khu chế xuất được dạy học đến 17 giờ 30 và học cả ngày thứ bảy hàng tuần.
Nhằm tạo điều kiện cho công nhân an tâm sản xuất.